Đó là lôi kéo cả thế giới cái nền kinh tế đó nó phát triển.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
Cuối tháng 11, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đã họp tại Viên Áo, đồng ý cắt giảm sản xuất 1,2 triệu thùng một ngày, bắt đầu từ tháng 1 năm sau.
Mức giảm này tương đương với 3%, đưa sản xuất tổng về 32,5 triệu thùng một ngày.
Tổ chức này hiện đóng góp 1/3 nguồn cung toàn cầu.
Giá dầu thế giới đã tăng hơn 10% sau thông tin này.
Các nước ngoài OPEC, trong đó có Nga, sẽ cam kết cắt giảm khoảng 600 thùng một ngày.
Và riêng nước Nga thì cắt giảm khoảng 300 thùng một ngày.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
Thì tôi nghĩ rằng là đấy là một cái tác động rất lớn đối với nền kinh tế của năm 2019.
ngày mười bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười chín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
Lãi suất tại Mỹ tăng sẽ phơi bày nhiều điểm yếu của Trung Quốc, một trong số đó là tỷ lệ sử dụng đòn bẩy tài chính trong doanh nghiệp cao nhất thế giới.
Có thể nói là sau nhiều năm Trung Quốc cất cánh thì bây giờ nền kinh tế Trung Quốc chững lại.
Tăng trưởng thấp xuống và có thể nói nợ công của Trung Quốc khổng lồ.
Dự trữ ngoại tệ của Trung Quốc sụt giảm cả nghìn tỷ. Đấy là vấn đề rất lớn.
Và nền kinh tế Trung Quốc mà nó sụt giảm, đúng không? Thì chắc chắn là nó ảnh hưởng rất lớn đến cái nền kinh tế toàn cầu.
Thưa ông, clip vừa rồi đã điểm qua một loạt các yếu tố tác động tới tình kinh tế tài chính thế giới.
Những yếu tố tác động lớn nhất rồi.
Đối với cá nhân ông thì là một nhà quan tâm tới thị trường tài chính thì yếu tố nào khiến ông cảm thấy ấn tượng nhất ạ?
Đối với tôi, ấn tượng nhất lại là sự phục hồi của giá dầu.
Bởi vì là nó có tính ổn định.
Nó có tính ổn định và đồng thời cũng mang tính gọi là ấn tượng, đó là lần đầu tiên.
Sau gần một thập kỷ thì các nước thuộc khối OPEC và ngoài OPEC bao gồm Nga và một số nước xuất khẩu dầu lửa lớn khác.
Đã ngồi cùng với nhau thống nhất cắt giảm sản lượng để hỗ trợ giá dầu.
Một cái thị trường khác cũng rất là quan tâm, được nhiều sự quan tâm, đấy chính là thị trường tiền tệ.
Thì trong năm vừa rồi đã chứng kiến rất nhiều những biến động.
Tuy nhiên, trong rổ các đồng tiền tệ mạnh thì chúng ta cũng đã thấy rằng là đồng đô la Mỹ đã duy trì được cái đà ổn định.
Đi lên rất là vững chắc, đặc biệt là sau khi có kết quả bầu cử của Tổng thống Mỹ.
Vậy ông phân tích như thế nào về điều này?
Thực ra kết quả bầu cử Mỹ vừa rồi không quá ngạc nhiên đối với cả dân phân tích thị trường tài chính.
Vì họ đã phân tích từ đầu năm, đồng đô la mạnh lên thì nó có nhiều vấn đề.
Nhưng có một cái nổi lên rõ nhất đó là tính từ khủng hoảng.
Thế chấp dưới chuẩn năm 2008 bùng nổ thì chúng ta đã được chứng kiến quá trình khôi phục và hồi phục.
Thì thông qua các số liệu đều đặn về kinh tế của nước Mỹ thì người ta đã tính ra được rằng đồng đô la Mỹ bắt đầu đi vào chu kỳ tăng.
Vì các chỉ tiêu về thất nghiệp, về lạm phát, GDP.
vì các chỉ tiêu về thất nghiệp về lãng phát gdp ism pmi đều cho người ta một cái nhìn

Chỉ có một vấn đề là hơi ngạc nhiên một chút với dân phân tích thị trường tiền tệ.
Đó là sự mất giá quá nhanh của đồng yên Nhật trong vòng rất ngắn, rất ngắn hạn.
Tính từ đầu tháng 11, tức là chưa đầy 2 tháng mà đồng yên Nhật đã mất giá 18%.

đó là những diễn biến hết sự đáng chú ý trên thị trường tiền tệ

Ông Klaus Schwab, Chủ tịch Liên Diễn đàn Kinh tế Thế giới. Thì.
Những cuộc trưng cầu ý dân mới đây như cuộc trưng cầu dân ý tại nước Anh về việc ra đi hay ở lại Liên minh châu EU.
Đã cho thấy sự thiếu nhạy cảm với những mối quan tâm của người dân bắt nguồn từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với nhiều biến động về việc làm hay là dòng vốn đầu tư.
Nhưng đó cũng có thể là những lời cảnh báo về những điều cần phải điều chỉnh hợp lý hơn nữa.
Và sau đây sẽ là một số các dự báo về bức tranh kinh tế thế giới năm 2017 của Tổ chức Dự báo Kinh tế OECD.
Với nhận định kinh tế Mỹ có thể hưởng lợi từ chính sách tăng cường chi tiêu công và cắt giảm thuế của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD cho rằng kinh tế Mỹ dự kiến tăng trưởng 2,3% trong năm 2015.
Trong khi kinh tế Trung Quốc dự kiến tăng trưởng 6,4% năm 2015.
Thì kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone có thể tăng trưởng 1,6% năm 2019.
Đáng chú ý, kinh tế Vương quốc Anh dự kiến tăng trưởng 1,2% trong năm 2019.
Kinh tế Nhật Bản được dự báo tiếp tục trì trệ trong năm 2017 do những bất ổn trong nội tại nền kinh tế và được dự báo sẽ chỉ đạt mức 0,5.
Các nền kinh tế đang nổi dễ bị tổn thương bởi sự mất giá thường xuyên của đồng nội tệ so với đô la Mỹ.
Dự trữ ngoại hối giảm, nợ ngoại tệ của doanh nghiệp cao và sự sụt giảm của giá nguyên liệu thô.
Rủi ro cũng có thể tới từ việc kinh tế Trung Quốc hay Nhật Bản tăng trưởng chậm hơn dự kiến và đồng đô la Mỹ vẫn đang ở mức cao.
Đô la Mỹ tăng giá nghĩa là gánh nặng về các khoản nợ bằng đô la Mỹ của các doanh nghiệp sẽ lớn hơn.
Giá dầu thế giới năm 2017 được dự báo sẽ hồi phục ở mức khoảng 50,42 đô la Mỹ một thùng.
Thương mại thế giới năm 2017 được dự báo sẽ hồi phục ở mức 4,6.
Do kỳ vọng từ hiệu ứng mang lại từ một loạt các FTA quan trọng.
Clip về các dự báo cho năm 2017 của các tổ chức kinh tế thế giới, đặc biệt là OECD, một cái dự báo cũng tương đối là lạc quan đối với xu hướng tăng trưởng của các nền kinh tế thế giới. Theo đánh giá từ góc độ của ông thì những cái ông dự báo như thế nào về xu hướng chính sách kinh tế của các nước lớn, đặc biệt là trong cái lĩnh vực thương mại cho năm 2017?
Thứ nhất là kinh tế Mỹ tiếp tục phục hồi chậm nhưng mà không có gì biến động quá lớn trong năm 2017.
Có chăng đi nữa thì chúng ta nên quan sát là chính sách xuất khẩu dầu đá phiến của Mỹ sẽ thay đổi ra sao.
Đến nền kinh tế thứ nhì thế giới là Trung Quốc.
Tôi cho rằng là Trung Quốc sẽ vẫn phải vật lộn với khó khăn, và đặc biệt là trong lĩnh vực tỷ giá hối đoái của họ.
Cũng như là nợ về số lượng cũng như là chất lượng nợ của họ đang có nhiều vấn đề làm cho giới phân tích căng thẳng.
Mọi sự chú ý cũng sẽ tập trung vào khu vực Eurozone.
Có nhiều người bi quan cho rằng tương lai của Eurozone là tăm tối và có thể là tan rã.
Tôi cho rằng là mọi cái đều có thể, nhưng với đánh giá của cá nhân tôi thì tôi cho rằng là không.
Trong trước mắt chưa đến mức độ đấy.
Ngoài ra thì xu hướng vận động chung của kinh tế quốc tế trong năm 2017 cũng khá phức tạp.
Đó là một loạt các nước thuộc các nền kinh tế mới nổi và các nền kinh tế sơ khai sẽ gặp khó khăn.
Đặc biệt là sức ép tỷ giá của đồng đô la Mỹ tăng mạnh sức mạnh lên, làm cho một số nước đã gặp khó khăn.
Thật sự nếu nói rộng hơn nữa thì một số quốc gia liên quan đến nền kinh tế hàng hóa, ví dụ như Úc, New Zealand, Canada cũng sẽ có những vận động nhất định và Mexico.
Những quốc gia đó là những quốc gia có những đồng tiền hàng hóa đấy, đúng không ạ?
Nhưng trên thị trường tài chính thì người ta hay nói đến những câu đơn giản thôi.
Ví dụ như vị thế mua hay là bán, trạng thái lỗ hay là lãi.
Vậy thì năm 2016 vừa rồi nếu những ai mà đặt cược vào đồng đô la Mỹ thì kể như là thắng.
Thì năm 2017 này, theo quan điểm của ông, những kênh đầu tư sẽ được chú ý như thế nào?
Trong năm 2017, đầu tiên chúng ta xem xét cái kênh đầu tư thì kênh đầu tư chứng khoán, tôi đang nói là các nhà đầu tư quốc tế và đặc biệt là Mỹ.
Họ sẽ tập trung và sẽ có lợi nhuận tương đối tốt ở ba lĩnh vực hay còn gọi là ba nhóm.
Nhất là nhóm năng lượng, cổ phiếu năng lượng.
Thứ hai là ngành công nghệ, công nghệ cao.
Và cuối cùng là nhóm tài chính.
Trong các kênh đầu tư cơ bản của thị trường tài chính thì tôi cho rằng là.
Kênh đầu tư hàng hóa sẽ dần dần nổi lên, sôi động hơn do giá hàng hóa nói chung sẽ hồi phục.
Fed thì chắc là sẽ tiếp tục cái lộ trình bình thường hóa cái lãi suất của họ chứ.
Tôi cho rằng chu kỳ tăng lãi suất của Fed sẽ kéo dài từ 2 cho đến 3 năm bắt đầu từ tháng 12 vừa rồi.
Dự báo trong năm nay, tức là năm 2017.
Sẽ tăng từ 2 đến 3.
Lần. Riêng trong năm này, năm.
Trong năm nay.
Tối thiểu là hai lần.
Và nếu như theo tính toán về kỹ thuật thì lần đầu tiên trong năm nay sẽ diễn ra vào giữa tháng 3.
Xin được cảm ơn ông.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2017 mới chỉ bắt đầu.
Qua những góc nhìn, những phân tích chuyên sâu vừa rồi của ông Trần Khắc Minh thì có thể thấy kinh tế thế giới.
Trong thời gian tới sẽ có nhiều những biến động khó lường.
Việc đón trước các xu thế và chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với các kịch bản biến động khác nhau.
Là điều cần thiết đối với mỗi cá nhân, tổ chức, thậm chí là mỗi quốc gia.
Tới đây thì chương trình Kinh tế Dự báo cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh đã tham gia và có những chia sẻ phân tích khách quan hữu ích với chương trình chúng tôi ngày hôm nay.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Mọi ý kiến đóng góp xin được gửi về chương trình Kinh tế Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau